Một đêm nhạc đặc biệt kỷ niệm 18 năm ngày mất của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có chủ đề.
Em còn nhớ hay em đã quên đã được Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Và gia đình nhạc sĩ Trịnh Công Sơn tổ chức vào tối qua tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đêm nhạc tập hợp các ca khúc, thư tình của tác giả viết cho những bóng hồng ngang qua cuộc đời ông.
Được thể hiện qua giọng ca của các ca sĩ như Quang Dũng, Mỹ Tâm, Phạm Thu Hà, saxophone Quyền Văn Minh.
Với những nhạc phẩm nổi tiếng như Cát Bụi, Đêm Thấy Ta Là Thác Đổ, Một Cõi Đi Về.
Đêm nhạc Em còn nhớ hay em đã quên đã một lần nữa đưa công chúng trở về với không gian âm nhạc của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Gần hai thập niên kể từ ngày nhạc sĩ về với cõi vĩnh hằng.
Nhưng âm nhạc và những giá trị mà ông để lại luôn được các thế hệ sau trân trọng, giữ gìn.